Còn tại tỉnh Phú Yên, vào khoảng 18 giờ ngày 8 tháng 6, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua xã An Phú.
Thành phố Tuy Hòa cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai vợ chồng chết tại chỗ.
Theo các nhân chứng, vào thời điểm trên, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 77B 00638 chưa rõ người điều khiển.
Đang lưu thông đã va chạm với một xe mô tô do ông Huỳnh Tấn Minh.
Trú tại thành phố Tuy Hòa điều khiển, chở theo sau vợ là bà Nguyễn Thị Nga.
Lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả, hai vợ chồng ông Minh đã chết tại chỗ, xe mô tô hư hỏng hoàn toàn.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.